Cách ly tập trung. Xã cũng truy vết được tổng số gần 700 trường hợp F1 và nhiều trường hợp F2 có liên quan. Cũng theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Yên Lạc, xã Trung Kiên hiện đang là điểm dịch lớn nhất trên địa bàn.
Dịch diễn ra nhanh, mạnh và có chiều hướng lan rộng phức tạp khó lường do chùm ca bệnh trong cộng đồng có liên quan đến hai đám cưới và học sinh các trường học trên địa bàn.
Theo Sở Y tế Phú Thọ, số ca mắc mới tăng cao trong những ngày gần đây là do liên quan đến ổ dịch tại khu vực chợ Bồ Sao, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Từ 5 ca bệnh COVID-19 đầu tiên liên quan đến chợ Bồ Sao.
Đến nay toàn phường Bạch Hạc, thành Việt Trì đã ghi nhận 31 ca bệnh COVID-19.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh từ khu vực chợ Bồ Sao nói chung và từ tỉnh Vĩnh Phúc là rất cao.
Để chủ động phòng chống dịch trên địa bàn, Sở Y tế tỉnh Phú Thọ đề nghị tất cả người dân đã từng đến chợ Bồ Sao, xã Bồ Sao, huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Kể từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 18 tháng 11, không di chuyển khỏi nơi đang cư trú, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh và chủ động cách ly y tế tại nhà.
Nơi cư trú.
Để ngăn chặn khống chế kịp thời dịch Covid-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan triển khai bổ sung một số biện pháp tạm thời về phòng chống dịch.
Theo đó, huyện yêu cầu người dân tạm thời hạn chế ra khỏi nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết, hạn chế tiếp xúc với người khác.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Trường hợp đi ra ngoài, người dân bắt buộc phải đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn, giữ khoảng cách trong tiếp xúc và không được tập trung đông người.
Khi có biểu hiện sốt, ho, khó thở, phải ngay lập tức liên hệ với cơ sở y tế để được tư vấn, hướng dẫn khám chữa bệnh.
Tuyệt đối không được tự mua thuốc điều trị khi có biểu hiện ho sốt, khó thở.
Huyện cũng yêu cầu tạm thời dừng việc tổ chức tiệc, ăn uống đối với các đám hỏi đám cưới trong thời điểm hiện nay.
Người dân không tổ chức các hoạt động tập trung đông người như khai trương.
Sinh nhật, mừng thọ, mừng nhà mới, gặp mặt.
Đối với đám tang, huyện yêu cầu tổ chức không quá 30 người tham gia.
Hạn chế tối đa số người phục vụ, người đến thăm viếng, tham dự lễ tang, an táng.
Sau đây gọi là người tham dự lễ tang, tránh tập trung đông người.
Những người tham dự lễ tang phải đảm bảo giữ khoảng cách theo quy định tối thiểu 2 mét.
Luôn đeo khẩu trang trong suốt quá trình tổ chức lễ tang.
Thời gian tổ chức lễ tang không quá 24 giờ kể từ khi tử vong.
Mỗi đoàn viếng không quá ba người.
Khoảng cách giữa các đoàn viếng phải đảm bảo giữ khoảng cách theo quy định tối thiểu 2 mét.
Khi tổ chức phải báo cáo và được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp xã.
Nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Huyện Yên Lạc còn quyết định tạm dừng các hoạt động thể dục thể thao trong nhà.
Các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời tập trung trên 10 người.
Dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh cung cấp dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ được phép bán hàng mang về.
Tiếp tục tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19 cho đến khi có thông báo mới.
Các cơ sở kinh doanh karaoke, massage, internet, trò chơi điện tử.
Trước tình hình này, Vĩnh Phúc chuẩn bị sẵn sàng 120 giường bệnh điều trị bệnh nhân COVID-19.
Yêu cầu đảm bảo xong trước ngày 26 tháng 11 năm 2021 để sẵn sàng thu dung.
Điều trị bệnh nhân nhiễm covid mười chín khi có yêu cầu.
Theo thông tin từ ngành y tế Vĩnh Phúc, trước tình hình ca mắc tăng nhanh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa có quyết định triển khai thí điểm điều trị F0 cách ly F1 tại nhà.
tiếp tục tổ chức
Tổ chức cách ly y tế F1, điều trị F không triệu chứng tại nhà, nơi lưu trú khi đủ điều kiện theo quy định.
Kích hoạt tổ y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng để giám sát.
Thực hiện việc cách ly, điều trị tại nhà, nơi lưu trú.
Các địa phương trong tỉnh thực hiện nghiêm bốn tại chỗ, thẩm quyền tại chỗ, nhân lực tại chỗ.
Phương tiện tại chỗ, gắn trách nhiệm tại chỗ, nhanh chóng khôi phục trạng thái bình thường mới.
Trong thời gian sớm nhất.
Hơn 32.000 học sinh các cấp trên địa bàn thành.
Phố Vĩnh Yên tạm thời dừng đến trường để phòng chống dịch Covid-19.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 11, chuyển trạng thái tổ chức các hoạt động giáo dục.
Từ trực tiếp sang hình thức trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Ra quyết định xử phạt 8 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng số tiền 12 triệu đồng.
Giải phóng ngay F2 nếu F1 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tuy nhiên, Vĩnh Phúc cũng đưa ra phương án rất đáng được chú ý.
Sở Y tế cho rằng phải giải phóng ngay F2 nếu F1 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Để các địa phương nắm rõ hơn và thực hiện đúng hướng dẫn trong thực hiện điều trị.
Cách ly y tế đối với các trường hợp F, F1 và F2.
Mới đây, lãnh đạo ngành y tế đã thông tin về một số quy định đối với các trường hợp trên.
Cụ thể, đối với F, sau khi điều trị và được lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Nếu có kết quả hai lần âm tính liên tiếp sẽ được chuyển đến khu cách ly tập trung.
Trên cơ sở đủ 28 ngày.
Theo lãnh đạo ngành y tế, nhiều địa phương mặc dù đã xác định được đến các trường hợp là F3.
Nhưng lại rất lo lắng đối với các trường hợp F2.
Tuy nhiên, theo quy định, khi F1 có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Thì địa phương phải giải phóng ngay cho các trường hợp F2.
Bởi cơ chế bệnh học của virus đã được các nhà khoa học nghiên cứu và làm sáng tỏ.
Khi F1 âm tính thì virus SARS-CoV-2 không có ở hầu họng.
để lây nhiễm cho F2, trừ trường hợp ở khu vực tập trung đông người.
Khó xác định các trường hợp F1 và F2 có liên quan đến nhau.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh có 3 bệnh nhân đang theo dõi cách ly do tái dương tính với covid mười chín.
Đối với các trường hợp này, do mật độ virus trong cơ thể không đáng kể.
Nên khả năng lây nhiễm cho người khác rất thấp.
Để phòng chống dịch, tỉnh đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Tỷ lệ độ bao phủ vaccine tăng lên, tạo sự miễn dịch cộng đồng.
Thì virus COVID-19 sẽ sớm được đẩy lùi.
Trước đó, sau 80 ngày không phát hiện ra ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Từ ngày 20 tháng 10 đến nay, tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện nhiều ca dương tính trong cộng đồng.
Là những người trở về từ các tỉnh thành phố đang có dịch.
Nhưng không tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Để triển khai có hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Chủ tịch tỉnh Vĩnh Phúc cũng nhấn mạnh nguyên tắc đầu tiên mà địa phương này tuân thủ là bất biến.
Đặt sự an toàn, sức khỏe tính mạng của người dân lên trên hết, an toàn về dịch.
Nhưng phải tạo thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Trong quá trình chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện phải đáp ứng các nguyên tắc vạn biến.
Đó là phải ứng phó thần tốc, linh hoạt, sáng tạo, thích ứng an toàn, hiệu quả với từng trường hợp.
Từng địa phương, từng cơ quan, từng thời điểm cụ thể để đạt được mục tiêu.
Cụ thể hơn, Vĩnh Phúc yêu cầu chuyển trạng thái từ kiểm soát bằng mệnh lệnh hành chính.
Giới nghiêm, cấm dừng hoạt động sang trạng thái tuân thủ tự giác, tự nguyện, tự kiểm soát.
Kiểm tra theo cơ chế xác xuất và xử lý nghiêm các vi phạm.
Chuyển từ kiểm soát phân vùng theo địa giới hành chính, tức lập chốt chặn.
Sang hỗ trợ doanh nghiệp và người dân, xác lập cơ chế tự kiểm soát.
Tại các cơ quan đơn vị doanh nghiệp và trong từng gia đình.
Đồng thời, thay các chốt kiểm soát hữu hình, các quy định cứng nhắc bằng việc nâng cao ý thức tự giác.
Tự nguyện, tự tuân thủ của người dân, doanh nghiệp, xây dựng chốt chặn của ý thức người dân, doanh nghiệp.
Những thông tin mới nhất liên quan đến ca mắc Covid-19 mới tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Hay những tin tức về Covid-19 trên thế giới và Việt Nam sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin hãy gửi thông tin mới nhất hoặc để lại bình luận dưới phần comment để chúng tôi được biết với quý vị nhé.
Ngay bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.